Nhân vật của chương trình là một cô gái đang có rất nhiều chàng trai theo đuổi.
Ngày hôm nay, cô gái sẽ mời hai chàng trai đang có tình cảm với mình đến ra mắt gia đình Toàn Giang Hồ.
Để xem ai mới thực sự là người bản lĩnh.
Vừa bước vào, chàng trai đã đụng mặt một thanh niên toàn xăm trổ.
Vào đây. Trông có vẻ khá lo lắng khi bước vào căn phòng đầy súng ống và dao kiếm.
Nước cháu. Con đi nước cho bạn. Rồi đấy. Rồi. Rót nước mời bạn. Thế nhà cháu ở đâu? Dạ, cháu quê ở Mỹ Đức, Hà Nội. À. Nghĩ cay. Cháu thích con gái chú không thề. Uống nước đi. Thích lâu rồi không, bây giờ tự nhiên để nó dẫn người yêu về nghĩ điên không? Tôi phải nói thật với anh ấy, anh to cao đẹp trai này thì thiếu gì. Có lẽ chàng ta cũng không ngờ lại gặp tình địch ở đây, lại còn to con như thế. Con của tôi thì nó thích ai nó
Sự việc diễn biến một cách bất ngờ khi người đàn ông này bước vào.